Theo dự đoán của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam, với hơn 219.000 xe được bán ra trong 9 tháng năm 2019.
Nhiều dự báo cho rằng giá xe sẽ không tăng đột biến, thậm chí sẽ giảm vào cuối quý 4 và giáp Tết 2020.
Phân khúc xe cá nhân có sự tăng trưởng cao, tăng 30% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhu cầu về ô tô của người Việt đang tăng và quy mô thị trường đang mở ra.
Nắm bắt nhu cầu mua xe tăng mạnh trong giai đoạn cuối năm, nhiều hãng xe đã chuẩn bị sẵn sàng nguồn cung, phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Giá ô tô bán ra trên thị trường đang được cho là tốt nhất từ trước đến nay.
Đặc biệt vào các tháng cuối năm 2019, nguồn cung dồi dào và giá xe liên tục giảm sâu đã thu hút người mua.
Tính đến thời điểm này thì thị trường ô tô Việt Nam đã có hàng chục mẫu xe được hãng áp dụng giảm giá sâu nhất lên đến 300 triệu đồng.